Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, từ đầu năm cho đến nay, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Các đơn hàng xuất khẩu cá sang một số thị trường đang bị chậm trễ, khiến cho nhiều chi phí bị phát sinh.
Do ảnh hưởng từ dịch viêm đường hô hấp COVID-19, hiện hoạt động giao thương cá tra Việt Nam qua đường tiểu ngạch và chính ngạch sang Trung Quốc đều gặp nhiều khó khăn.
Nhiều khách hàng Trung Quốc cũng không thể sang Việt Nam theo lịch trình, đơn hàng bị chậm trễ hoặc không ký thêm hợp đồng mới.
Nhiều hoạt động thương mại đang bị tạm dừng cũng như sản lượng cá tra nguyên liệu quá cỡ tăng khiến nhiều doanh nghiệp đang phải gấp rút thu hoạch chế biến.
Tuy nhiên, theo đánh giá của một số chuyên gia, đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp nước ta đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Bởi các nước đều có xu hướng giảm hoặc ngừng việc thu mua từ Trung Quốc và tìm kiếm những nguồn cung mới cũng như phát triển kênh tiêu thụ nội địa.